Thành phố Hồ Chí Minh cũng vậy, các dự án chủ yếu nằm ở Tân Bình, Tân Phú, quận 8, quận 12, quận Bình Chánh, những vùng thuộc địa bàn ngoại thành, có những vùng rất xa trung tâm.